Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn gửi giám đốc các sở giáo dục và đào tạo.
Về việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại các cơ sở giáo dục.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh, thành phố.
Yêu cầu các cơ sở giáo dục tuyên truyền quán triệt tới tất cả cán bộ, giáo viên, nhân viên và học sinh.
Thực hiện nghiêm túc luật giao thông đường bộ, các quy định về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Các cơ sở giáo dục từ mầm non đến trung học phổ thông trên địa bàn không cho phép các phương tiện.
Xe cơ giới lưu thông hoặc dừng đỗ trái phép trong khu vực có học sinh đang học, sinh hoạt và vui chơi.
Trong khuôn viên nhà trường. Đặt biển báo hạn chế tốc độ, quy định khu vực cấm phương tiện giao thông cá nhân.
Lưu thông và dừng đỗ trong khu vực trường học, xử lý nghiêm những cá nhân vi phạm.